Trình ngày hôm nay, những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai, 19 tháng 3.
Quý vị và các bạn chú ý đón xem. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.